Công an huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên vừa ra quyết định khởi tố vụ án và khởi tố bị can đối với Trần Văn Quyết.
Sinh năm 1987, ở thôn Đặng Xá, xã Cương Chính, huyện Tiên Lữ về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó vào khoảng 21 h ngày 8 tháng 6, Quyết đã đến quán internet của anh Bùi Văn Chiến và Bùi Xuân Thịnh.
Ở thôn Đặng Xá, xã Cương Chính, huyện Tiên Lữ để chơi game.
Tại đây, đối tượng này đã có hành vi chửi bới và đe dọa chủ quán.
Sau đó cưỡng đoạt một bộ máy vi tính gồm một màn hình, một CPU và một bàn phím trị giá khoảng 5 triệu đồng mang về nhà.
Được biết, Quyết là đối tượng nghiện ma túy đá từ nhiều năm nay và là đối tượng côn đồ hung hãn ở địa phương.
Hiện công an huyện Tiên Lữ đã thu giữ toàn bộ số tài sản trên.
Đồng thời nhanh chóng củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.